Được cái chất lượng đầu vào nó tốt nhất. Nhiều trường đại học cũng cho biết, trong năm tới vẫn dựa trên kết quả kỳ thi trung học phổ thông để tuyển sinh nhằm không gây ra sự xáo trộn ảnh hưởng cho tâm lý các thí sinh. Tuy nhiên, từ những tiêu cực của kỳ thi quốc gia vừa qua cho thấy sự cần thiết phải thay đổi mục tiêu của kỳ thi. Việc các trường đại học cần làm ngay lúc này đó là lên phương án tuyển sinh riêng. Cái chính sách thay đổi của Bộ nó là một cái cú hích để sẽ thêm nhiều trường tổ chức cái cuộc thi riêng của mình. Nhưng mà thực ra mà nói, nó có một việc mà lẽ ra là phải làm rồi. Đấy là việc.
Trung tâm khảo thí quốc gia tổ chức những cái kỳ thi định kỳ, ví dụ một năm 2-3 lần, và các trường sẽ dựa vào kết quả đấy thêm một số kỳ thi của mình nữa để phục vụ tuyển sinh đại học. Tuyển sinh dựa trên kết quả kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia, tổ chức kỳ thi tuyển sinh riêng, lựa chọn phương án nào?
Toàn xã hội đang mong mỏi phương án tuyển sinh hợp lý, ít tốn kém, đẩy lùi tiêu cực.
Để xã hội, nhất là học sinh yên tâm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần sớm công bố phương án thi Trung học phổ thông quốc gia 2019.
Đặc biệt là những điều chỉnh bổ sung mới.
Bên cạnh đó cũng cần phải sớm công bố đề thi tham khảo.
Để giáo viên yên tâm tổ chức hoạt động dạy học.
Cũng như là sớm hoàn thiện ngân hàng đề thi.
Bởi mọi sự thay đổi dù là nhỏ nhất.
Thì cũng đều ảnh hưởng lớn đến tâm lý của người dạy và học.
Trong thực tế giáo dục đang có quá nhiều biến động trong thời gian qua.
Và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Bộ Y tế chính thức phát động chiến dịch phòng chống dịch chân tay miệng, sởi và sốt xuất huyết.
Doanh nhân trẻ với mục tiêu luôn đổi mới và sáng tạo.
Cây bút trẻ trong sáng tác ca nhạc cải lương sẽ là nội dung chính trong bản tin hôm nay.
Nhưng trước hết, Thanh Trúc mời quý vị điểm qua những tin vắn trong ngày.
Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ một băng nhóm dùng hung khí gây thương tích cho nhiều người tại một quán.

Ốc đường An Dương Vương, quận Bình Tân thì một nhóm thanh niên đi xe máy tới xông vào quậy phá, sau đó rút mã tấu hành hung nhân viên của quán. Sự việc khiến thực khách và nhân viên hoảng hốt tháo chạy khỏi quán. Trong đó một nhân viên tên Chương bị chém bị thương.
Rất nặng, gãy xương và nhiều vết thương khắp cơ thể. Sau khi gây ra vụ việc, nhóm đối tượng trên còn thách thức trước khi rời khỏi hiện trường. Sáng ngày 12 tháng 10, Bộ Y tế chính thức phát động chiến dịch phòng chống dịch bệnh chân tay miệng, sởi và sốt xuất huyết.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang bùng phát gây hoang mang dư luận.
Các cơ quan ban ngành, lãnh đạo chính phủ đã có sự quan tâm và chỉ đạo sát sao.
Trước bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều nguy cơ gia tăng tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Việt Nam trong thời gian qua, ngành y tế đã nỗ lực làm tốt công tác phát triển ca bệnh, điều trị, quản lý, cách ly, vệ sinh phòng bệnh và tiêm chủng.
Kiểm tra tại Bệnh viện Nhi Đồng 2 sáng ngày 12 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Y tế yêu cầu.
Bệnh viện cần có giải pháp bố trí không gian cách ly tại khâu lọc bệnh ở khu khám bệnh để tránh tình trạng lây nhiễm chéo trong không gian chung.

bệnh viện cần có giải pháp bố trí không gian chung

Mặc dù tăng đột biến về số ca mắc bệnh, số ca mắc bệnh nặng trong tháng 9 năm 2018 trên phạm vi cả nước, đặc biệt là khu vực thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy nhiên, tính đến ngày 12 tháng 10, số ca khám và điều trị nội trú về tay chân miệng, sốt xuất huyết, sởi đã giảm rõ rệt.
Đó là hiệu quả từ công tác tuyên truyền phòng chống dịch đến người dân.
Tuy nhiên, cách tuyên truyền về dịch bệnh cần đầy đủ và đúng cách.
Phải hạ hỏa cái này đi.
Anh em chúng ta thế này giỏi hết mà.
Bây giờ phải biến khó thành dễ, biến phức tạp thành đơn giản.
Mà muốn phòng tốt thì phải có cái truyền thông cho người dân.
Bởi vì đối tượng vẫn làm sao phục vụ người dân.
Làm sao người dân ta biết cái thái độ hành vi để người ta không mắc bệnh.
Và nếu mắc bệnh thì người ta đến đâu là tốt nhất.
đừng gây nên cái quá tải

Không cần thiết ở các bệnh viện.
Trong thời gian tới, tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều tiềm ẩn diễn biến phức tạp.
Ngoài nguy cơ bệnh mới nổi và nguy hiểm có khả năng xâm nhập vào nước ta.
Thì các bệnh dịch lưu hành trong nước như tay chân miệng, sởi, sốt xuất huyết.
Luôn tiềm ẩn bùng phát cục bộ.
Tại buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã thể hiện sự cảm kích và động viên sự vất vả của đội ngũ y bác sĩ.
Đồng thời mong muốn người dân chia sẻ những khó khăn của ngành y tế trong thời điểm dịch bệnh.
Bây giờ làm sao ở tuyến dưới phải giữ lại.
Đừng có đưa lên tuyến trên.
Đừng có đưa về thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng mà nói vậy thôi.
Người dân khi mà có người thân ốm, nhất là các cháu nhỏ.
Thì cứ chỗ nào tốt nhất thì em đi thôi. Để nói.
Có đúng không?
Mà về đây thì mình làm sao mình từ chối được.
Cái này là cái chúng ta phải làm rất là lâu dài.
Tôi nghĩ trước hết là tôi rất là cảm ơn và đánh giá rất cao cái cố gắng của bệnh viện.
Việc kêu gọi sự tham gia tích cực của chính quyền, các tổ chức chính trị xã hội và người dân.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Để mỗi người dân, mỗi thành viên trong hộ gia đình có trách nhiệm.
Cùng chung tay tham gia phòng chống dịch bệnh là rất quan trọng.
Đặc biệt cần đẩy mạnh sự phối hợp giữa ngành y tế với ngành giáo dục.
Trong công tác tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch bệnh trong trường học.
Vệ sinh môi trường, diệt lăng quăng, tiêm chủng vaccine phòng bệnh.
Nhằm thay đổi hành vi và tạo thói quen của từng người dân và cộng đồng.
Thưa quý vị, nhằm hướng tới kỷ niệm Ngày Doanh nhân Việt Nam 13 tháng 10 2004, 13 tháng 10.
Và tuyên dương những doanh nhân trẻ đã có những đóng góp tích cực cho nền kinh tế thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Và cả nước nói chung.
Vừa qua, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã diễn ra lễ vinh danh doanh nhân trẻ xuất sắc 2022.
Theo một số doanh nghiệp trẻ tại buổi vinh danh.
Ngoài vai trò của chính phủ trong việc tạo một cơ chế thông thoáng và giảm bớt các thủ tục hành chính.
Thì việc luôn tự vận động áp dụng các công nghệ quản lý mới trong điều hành kinh doanh.
Là điều kiện tiên quyết để các doanh nghiệp có thể tồn tại và phát triển bền vững.
Doanh nhân trẻ là cái việc không chỉ là trẻ không phải vì độ tuổi.
Trẻ là vì họ luôn luôn để cái trí não của họ, cái suy nghĩ của họ luôn trẻ.
Nắm bắt cái kịp xu thế của cái.
Kinh tế thế giới như thế nào.
Bởi vì chúng ta Việt Nam hiện giờ đang nằm trong những khối kinh tế toàn cầu.
Những biến đổi chung quanh thế giới nó đều ảnh hưởng đến kinh tế Việt Nam.
Do đó chúng ta là một cái người doanh nhân trẻ thì luôn luôn phải có vận hành.
Những cái suy nghĩ chính sách làm sao để doanh nghiệp chúng ta có thể là vượt qua những cái khó khăn.
Trong nền kinh tế thế giới thì thay đổi rất là nhanh hiện nay.
Cũng theo đại diện Hiệp hội Doanh nhân trẻ Tp hcm.
Các doanh nghiệp trẻ thành phố ngoài việc chú trọng phát triển sản phẩm.
Cũng như liên tục đổi mới công nghệ và phát triển doanh nghiệp.
Cần chú trọng vào việc tham gia đóng góp nhiều hơn nữa cho cộng đồng.
Thông qua những việc làm cụ thể nhằm đóng góp nhiều hơn cho cộng đồng dân cư.
Tại nơi mà doanh nghiệp có hoạt động kinh doanh.
Nhằm tạo ra những bước phát triển bền vững.
Trong những năm qua thì các thế hệ doanh nhân trẻ là một trong những thế hệ.
Mà tạo ra những cái dự án, những dự án năng động trong đóng góp cho xã hội.
Ví dụ như dự án và hỗ trợ cho học sinh đến trường.
Cái dự án mà xây dựng các thư viện cho học sinh.
Các dự án về năng lượng tái tạo.
Thì đó là các cái hoạt động xã hội.
Tại buổi lễ, có 17 doanh nhân được trao giải thưởng doanh nhân trẻ xuất sắc.
Và doanh nhân trẻ tiêu biểu.
Đang hoạt động kinh doanh trong nhiều lĩnh vực.
Có nhiều đóng góp cho cộng đồng và kinh tế tp hcm.
Tổng doanh thu của 17 doanh nghiệp được trao giải lần này là 11.000 tỷ đồng.
Đóng thuế cho ngân sách nhà nước hơn 400 tỷ đồng.
Giải quyết công ăn việc làm cho hơn 3 lao động.
Trong phong trào sáng tác ca nhạc cải lương, đờn ca tài tử.
Chúng ta thường biết đến các tác giả, soạn giả lớn tuổi.
Những người viết đã định hình tên tuổi với gia tài tác phẩm đồ sộ.
Tuy nhiên, ngày nay vẫn có những tác giả trẻ thăng hoa cùng nghề bút của mình trong lĩnh vực này.
Trong đó có chàng trai 30 tuổi Lâm Hữu Tặng.
Anh đang sở hữu hàng trăm sáng tác vọng cổ, cải lương, đờn ca tài tử.
Có chỗ đứng trên sân khấu truyền hình.
Được xem là cây bút trẻ thành công sớm trong lĩnh vực sáng tác ca nhạc cải lương.
Tính đến nay, Lâm Hữu Tặng đã có hơn 200 tác phẩm.
Và hai vở cải lương được công chúng đón nhận.
Có thể kể đến như Bàn tay anh, Quê chồng, Tình má với Năm Căn.
Đồng sáng tác với Tô Thiên Kiều vở Cải Lương Cải ơi.
Chuyển thể từ tác phẩm văn học của Nguyễn Ngọc Tư.
Vở cải lương tìm lại cội nguồn.
đạt bằng khen trong liên hoan truyền hình toàn quốc năm hai nghìn mười sáu
Xuất thân từ một gia đình không có truyền thống nghệ thuật.
Nhưng Lâm Hữu Tặng đã có niềm đam mê với sân khấu cải lương từ nhỏ.
May mắn được chọn bồi dưỡng học sinh văn.
Nên cậu học trò Hữu Tặng đã đưa tình yêu cải lương vào trong ngôn từ qua những bài văn của mình.
Đi học đại học thì Tặng cố gắng tìm tòi đến thầy Bảy Quý ở Bình Thạnh.
Để học ca.
Mục đích học ca là không phải là để sau này đi ca hát.
Mà học ca là để được thầy dạy về nhịp nhàng căn bản của các bài lý.
Từ đó mình mày mò mình tập sáng tác.
Trong ca từ, trong phát hiện, trong hình ảnh, trong văn học.
Thì ảnh có những cái nó mới.
Chàng trai của Liêu thì cầm cái đờn dạy cho cô gái hát bài Dạ Cổ Hoài Lang.
Sau đó anh bị thương mất một bàn tay.
Thì cô gái vẫn.
Giữ cái đàn đó, vẫn giữ bài Dạ Cổ Hoài Lang.
Mà chờ vẫn nhớ vẫn thương cái bàn tay khải đàn của ảnh.
Cái bàn tay đó nó hay.
Cái bàn tay để dạy cho em ca.
Và bàn tay đó đi chiến đấu.
Bàn tay đánh giặc.
Và bàn tay đó đã hy sinh.
Đến năm 2009, Lâm Hữu Tặng đã có những bài hát đầu tiên.
Chủ yếu nói về tình yêu đôi lứa.
Hoặc những sáng tác chuyển thể từ thơ của các thi sĩ đã học.
Sau đó trong một cơ may đi thực tế sáng tác ở Bình Phước.
Tác phẩm Ngoại ơi của anh lần đầu tiên được thể hiện trên sóng truyền hình.
Sáng tác ca cổ theo bản thân của Tặng thì có dễ và có khó.
Dễ đó là đã có giai điệu sẵn.
Từ đó mình chỉ tìm lời, tìm nội dung và kết hợp các bài lý, các bài bản.
Cái khó là mình phải tìm hiểu và nghiên cứu rất là nhiều.
Để cho cái nội dung của bài hát phong phú và chạm được trái tim.
Của người thưởng thức.
Hiện nay thì đúng là lực lượng trẻ tham gia sáng tác ca cổ không nhiều.
Thì Tạng không cảm thấy là mình cá biệt.
Mà Tạng cũng rất là mong muốn các bạn trẻ sau này cũng có những sáng tác.
Để gửi đến cho công chúng và đó là một cái tín hiệu vui.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Và bây giờ Thanh Trúc xin mời quý vị tiếp tục theo dõi bản tin.
an ninh hai mươi bốn h
Thông tin bắt cóc trẻ em nên nhìn nhận ở góc độ nào?
Câu trả lời sẽ có trong tiểu mục An toàn sống ngày hôm nay.
Tiếp tục với các tin tức thời sự chính trị quan trọng.
Sáng ngày hôm qua 11 tháng 10 tại thủ đô Bắc Kinh.
Đồng chí Lật Chiến Thư, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ đại biểu Nhân dân toàn quốc.
Tức Quốc hội khóa 13.
Đã tiếp Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đang có chuyến thăm và đồng chủ trì hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 6 Việt Nam Trung Quốc.
Đồng chí Lật Chiến Thư nhiệt liệt chào mừng, hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm.
Và đồng chủ trì hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 6 Việt Nam Trung Quốc.
Của Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Chuyển lời chào trân trọng và lời chúc sức khỏe của đồng chí Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Gửi lời chia buồn sâu sắc đến Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Đánh giá cao kết quả hợp tác của lực lượng công an hai nước.
Trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Góp phần củng cố, phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Cũng như giữa các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc và Bộ Công an Việt Nam trong thời gian qua.
Đồng chí Lật Chiến Thư đề nghị.
Thời gian tới, lực lượng công an hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh hợp tác, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm khủng bố, tội phạm mua bán người.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự của mỗi nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực cũng như trên thế giới.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn đồng chí Lật Chiến Thư đã dành thời gian tiếp đoàn.
Gửi lời chúc sức khỏe của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Quyền Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh tới đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Về việc nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười và đồng chí Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng thành công Đại hội 19 và kỳ họp thứ nhất Nhân đại và Chính hiệp toàn quốc khóa 13.
Và những thành tựu to lớn mà Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc đạt được trong 40 năm cải cách mở cửa.
Dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Khẳng định Đảng, Chính phủ Việt Nam coi trọng việc phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh và bền vững với Trung Quốc.
Luôn coi Trung Quốc là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Trên cơ sở đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Khẳng định nhận thức chung đạt được.
Lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước là những định hướng lớn, quan trọng để cơ quan an ninh và thực thi pháp luật của hai nước.
Quán triệt, chỉ đạo tổ chức triển khai thực hiện.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Thời gian qua, kết quả hợp tác trên lĩnh vực đảm bảo an ninh trật tự giữa Bộ Công an Việt Nam.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc đạt kết quả tích cực, thực chất, góp phần bảo vệ Đảng Cộng sản.
Chế độ xã hội chủ nghĩa, giữ vững ổn định chính trị và cuộc sống bình an, hạnh phúc của người dân.
Là một trong những trụ cột quan trọng trong quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Bày tỏ mong muốn đồng chí Lật Chiến Thư tiếp tục quan tâm tạo điều kiện cho cơ quan thực thi pháp luật hai nước.
Tăng cường quan hệ hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Tiếp tục các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Và đồng chủ trì hội nghị hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 6 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc.
Cùng ngày tại thủ đô Bắc Kinh, Thượng tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã hội kiến đồng chí Quách Thanh Côn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước Trung Quốc, đồng chí Quách Thanh Côn nhiệt liệt chào mừng.
Đánh giá cao chuyến thăm của đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu.
Và hội nghị lần thứ 6 hợp tác phòng chống tội phạm giữa công an hai nước.
Góp phần củng cố, phát triển quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Cũng như giữa các cơ quan thực thi pháp luật Trung Quốc và Bộ Công an Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm cảm ơn đồng chí Quách Thanh Côn đã dành thời gian tiếp đoàn.
Chân thành cảm ơn đồng chí Bí thư đã gửi lời chia buồn đến Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Về việc Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ trần.
Chúc mừng thành công kỳ họp lưỡng hội, Quốc hội và Chính hiệp khóa 13 của Trung Quốc.
Cùng những thành tựu to lớn trong sự nghiệp xây dựng đất nước chủ nghĩa xã hội.
Đặc sắc Trung Quốc thời đại mới mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc.
Giành được dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Do đồng chí Tổng Bí thư Tập Cận Bình là hạt nhân.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thời gian qua, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Tiếp tục duy trì đà phát triển tích cực.
Lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước hai nước thường xuyên thăm viếng, tiếp xúc.
Thể hiện sự coi trọng, thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai đảng, hai nước Việt Nam Trung Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực như hiện nay,
Bên cạnh đó, tội phạm an ninh truyền thống và phi truyền thống diễn biến phức tạp.
Trở thành nguy cơ đe dọa an ninh các nước, không chỉ riêng Việt Nam và Trung Quốc.
Đòi hỏi lực lượng an ninh thực thi pháp luật của hai nước cần tăng cường phối hợp chặt chẽ.
Kịp thời để ứng phó với diễn biến mới của tình hình.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn đồng chí Quách Thanh Côn tiếp tục quan tâm chỉ đạo.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Trung Quốc.
Và các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc với Bộ Công an Việt Nam.
Ngày càng phát triển, có hiệu quả thiết thực, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự của mỗi nước, hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Cũng đã hội đàm với Bộ trưởng Bộ An ninh Trung Quốc Trần Văn Thanh.
Và Tư lệnh Tổng bộ Cảnh sát Vũ trang Trung Quốc Vương Ninh.
Tại cuộc hội đàm với Tổng bộ Cảnh sát Vũ trang Trung Quốc.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi đoàn các cấp, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm công tác.
Trên lĩnh vực chống khủng bố, cứu nạn cứu hộ, bảo đảm an ninh các công trình trọng điểm quốc gia.
Tiếp tục hỗ trợ lẫn nhau trên lĩnh vực đào tạo, huấn luyện cán bộ và chia sẻ thông tin, kinh nghiệm quản lý.
Sử dụng phương tiện, thiết bị phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Trung Quốc.
Hai bên thống nhất thời gian tới tiếp tục làm tốt công tác bảo hộ công dân.
Bảo đảm quyền, lợi ích hợp pháp của công dân, doanh nghiệp nước này.
Làm ăn sinh sống và học tập tại nước kia.
Phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho các đoàn cấp cao hai nước thăm viếng lẫn nhau.
Các sự kiện chính trị xã hội quan trọng được tổ chức ở mỗi nước.
Tiếp tục hỗ trợ lẫn nhau trên lĩnh vực đào tạo.
Nâng cao năng lực thực thi pháp luật cho cán bộ công an.
Và phương tiện thiết bị phục vụ công tác đảm bảo an ninh.
Cùng ngày, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã tới thăm trường Đại học Công an Nhân dân Trung Quốc.
Gặp gỡ 10 sinh viên Học viện Công an Nhân dân Việt Nam.
Đang học tại trường Đại học Công an Nhân dân Trung Quốc.
Theo chương trình trao đổi sinh viên, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn.
Cũng đã tới thăm và nói chuyện với cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Giai đoạn 2016-2020, tổ chức hội nghị biểu dương huyện, xã, hộ gia đình.
vươn lên thoát nghèo giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ dự và phát biểu tại hội nghị.
Theo báo cáo tại hội nghị, đến thời điểm này đã có 8 huyện ra khỏi danh sách huyện nghèo.
Xã thoát khỏi tình trạng đặc biệt khó khăn, hoàn thành tiêu chí nông thôn mới được biểu dương.
Cùng nhiều hộ gia đình cá nhân vươn lên thoát nghèo, xây dựng cuộc sống mới.
Kết quả giảm nghèo từ năm 2016 đến nay đã có nhiều chuyển biến rõ rệt.
Trong đó năm 1993, tỷ lệ hộ nghèo của cả nước là 53.
Tới nay, tỷ lệ hộ nghèo bình quân cả nước giảm từ 9,88% năm 2015 xuống còn 6,7% vào cuối năm 2017.
Giảm bình quân 1,59%.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ biểu dương các huyện, xã, hộ gia đình thoát nghèo.
Đồng thời tin tưởng với sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, sự phối hợp của các bộ ngành, tổ chức xã hội.
Cùng sự nỗ lực của chính các gia đình, mục tiêu giảm nghèo mà Quốc hội.
Đặt ra cho giai đoạn 2016-2020 sẽ hoàn thành tốt.
Nhân dịp này chúng tôi cũng đề nghị các cái bộ ngành, các địa phương.
Chúng ta tiếp tục phát huy những cái thành tích đã đạt được.
Rồi khắc phục những cái hạn chế, thậm chí là những bất cập trong cái tổ chức thực hiện.
Các cái chế độ, các cái chính sách về cái giảm nghèo bền vững.
Để cho cùng với phong trào nông thôn xây dựng nông thôn mới ấy, thì.
Chúng ta sẽ về đích trước thời hạn.
Với cái mục tiêu là đến năm 2020.
Chúng ta có 50% xã là đạt nông thôn mới thì.
Mục tiêu này có khả năng là đạt được trước một năm, trước một năm.
Vì vậy cho nên là cái mục tiêu của cái chương trình giảm nghèo bền vững này ấy.
Chúng tôi cũng tin tưởng là chúng ta sẽ vượt được kế hoạch.
Do cái nghị quyết của Quốc hội cũng như là do Chính phủ giao.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tặng 8 huyện ra khỏi danh sách huyện nghèo.
Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc.
Cũng tặng bằng khen cho nhiều tập thể cá nhân tiêu biểu vươn lên thoát nghèo.
Chiều nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Thành lập Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và chỉ định Ban Chấp hành Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
nhiệm kỳ hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Mở đầu buổi lễ, đại diện.
Lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đã công bố quyết định của Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Về việc thành lập Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Trực thuộc Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ định Ban Chấp hành Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Gồm 15 đồng chí.
Ban Thường vụ Đảng ủy cục gồm 5 đồng chí.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương và đánh giá cao sự chủ động.
Tinh thần đoàn kết của tập thể lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Chúc mừng các đồng chí được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Tín nhiệm chỉ định vào Ban Chấp hành Đảng bộ và Ban Thường vụ Đảng ủy cục.
Đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng đề nghị.
Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Cần đặc biệt coi trọng và tập trung công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Nhanh chóng ổn định tổ chức tư tưởng nơi làm việc.
Để thực hiện nhiệm vụ chính trị một cách tốt nhất. Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Ban Chấp hành Đảng bộ Cục Truyền thông Công an.
Phát huy truyền thống, kế thừa kinh nghiệm của ba đơn vị được hợp nhất.
Để xây dựng đơn vị đoàn kết, thống nhất, dân chủ, kỷ cương.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm giữa đồng chí, đồng đội.
Sớm hoàn thiện quy chế làm việc của Đảng ủy cục toàn diện hơn.
Và sát với thực tế tình hình.
Kiện toàn các tri bộ ở các đơn vị.
Trên cơ sở đó, hoàn thiện các cơ quan đảng, ủy ban kiểm tra.
Phân công công việc hợp tình hợp lý.
Để phát huy hiệu quả một cách cao nhất.
Phát biểu đáp từ, Thiếu tướng Mai Văn Hà.
Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân khẳng định.
Việc thành lập Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và chỉ định Ban chấp hành, Ban Thường vụ Đảng ủy cục.
Là niềm vinh dự, tự hào đối với mỗi cán bộ, đảng viên của cục.
Và cũng là trọng trách lớn lao mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an đã tin tưởng giao phó.
Thiếu tướng Mai Văn Hà nhấn mạnh.
Tập thể Ban chấp hành Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Sẽ quán triệt toàn bộ ý kiến chỉ đạo cụ thể của đồng chí Thứ trưởng.
Đồng thời xin hứa sẽ luôn đoàn kết, thống nhất.
Giữ gìn phẩm chất đạo đức của người cán bộ, đảng viên.
Không ngừng phát huy tinh thần trách nhiệm.
Quyết tâm xây dựng Đảng bộ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Thưa quý vị, tự đặt cho mình mục tiêu.
Phải hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nữ học viên vừa tốt nghiệp của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Đã vượt qua nhiều học viên khác.
Để trở thành thủ khoa kép của trường này.
Tức là thủ khoa cả đầu vào và đầu ra.
Vừa qua, Linh cũng là một trong 88 thủ khoa tốt nghiệp xuất sắc năm 2018.
Được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Thành đoàn Hà Nội tuyên dương tại Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Xin mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ bạn trẻ này qua phóng sự sau.
Thời điểm bước chân vào Học viện Cảnh sát.
Lê Thị Thùy Linh là một trong số 82 bông hồng hiếm hoi.
Trong tổng số 1.000 học viên của học viện.
Đặc biệt hơn, Linh đã tham gia thi tuyển.
Và được chọn vào lớp chất lượng cao của chuyên ngành cảnh sát điều tra.
Khác với các khóa chất lượng cao trước đây.
Linh và các bạn phải học phần lớn bằng tiếng Anh.
Sau hơn 4 năm học tập.
Linh trở thành thủ khoa đầu ra của Học viện Cảnh sát Nhân dân năm 2018.
Với điểm số 9,16 trên 10.
Khi mà mình được hoàn thành một cái nhiệm vụ gì đấy.
Mình phải hoàn thành một cái nhiệm vụ gì đấy.
Ví dụ công việc học tập, thầy giáo giao cho mình những cái bài tập.
Rồi là những cái môn thi, những cái bài kiểm tra.
Thì mình dùng mọi cái khả năng, mọi cái sự quan tâm tìm hiểu của mình.
Để mình làm được cái việc đấy.
Kiến thức mà mình thiếu, mình hổng chỗ nào thì mình bù đắp chỗ đấy.
Linh là nữ thủ khoa kép của trường.
Khi vừa là thủ khoa đầu ra.
Và 4 năm trước cũng là cô gái xuất sắc đầu vào của trường.
Cũng nhờ những nỗ lực không ngừng.
Lê Thị Thùy Linh đã nhận được những phần thưởng xứng đáng.
Như giấy khen của Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Của Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Của Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Và rất nhiều cấp khác.
Linh luôn luôn là một con người xuất sắc toàn diện.
Trong cả về học tập lẫn rèn luyện.
Linh không chỉ nhiệt tình tham gia các hoạt động học tập trên lớp.
Mà còn nhiệt tình tham gia các hoạt động phong trào đoàn thể.
Do nhà trường, do lớp và Bộ Công an đề ra.
Và đặc biệt thì Linh cũng đã mang lại rất nhiều những cái thành tích đáng kể.
Trong các hoạt động về học tập và phong trào rèn luyện.
Như là các cái giải thưởng trong các cuộc thi nghiên cứu khoa học.
Hay là những cái giải thưởng lớn do Bộ Công an tổ chức.
Tuy nhiên, với phương châm không trở thành mọt sách sau 4 năm đại học.
Linh rất tích cực tham gia các phong trào đoàn hội.
Các chương trình hoạt động của trường.
Để bản thân năng động và có thêm những kỹ năng mềm.
Phục vụ cho công việc sau này.
Linh thì là một cô gái năng động, nhiệt tình.
Luôn luôn cố gắng trong tất cả các lĩnh vực.
Em vừa học tập rất là tốt.
Và cũng tham gia rất là nhiệt tình các phong trào.
Bên cạnh đó thì em còn là một phó bí thư chi bộ.
Cũng rất nhiệt tình, năng nổ.
Và biết quan tâm đối với các đồng chí trong chi bộ.
Để giúp các đồng chí phát triển vào Đảng.
Sẽ cống hiến khả năng của bản thân để giữ bình yên cho đất nước.
Đó cũng là ước muốn của Thùy Linh.
Khi 4 năm trước quyết định không nối nghiệp kinh doanh của gia đình.
Dù đỗ vào Học viện Tài chính.
Để khoác lên mình bộ quân phục xanh của Học viện Cảnh sát Nhân dân.